Thưa quý vị, Tổ chức Y tế Thế giới WHO khu vực châu Âu nhận định.
Làn sóng COVID-19 hiện nay ở Trung Quốc ít có khả năng tác động đáng kể.
Tới tình hình dịch bệnh tại khu vực này, qua đó kêu gọi các nước.
Cân nhắc kỹ các biện pháp hạn chế đi lại phòng dịch COVID-19.
Ông Hans Kluge, giám đốc WHO khu vực châu Âu, kêu gọi các nước.
Khi thực hiện biện pháp hạn chế đi lại để phòng ngừa nguy cơ dịch bệnh.
Cần căn cứ vào các cơ sở khoa học, triển khai một cách cân đối.
và không phân biệt đối xử. Trong bối cảnh dịch bệnh diễn biến.
Phức tạp tại Trung Quốc và số ca mắc dòng phụ XBB 1.5 tại Mỹ.
Ngày càng tăng, WHO tiếp tục kêu gọi nâng cao cảnh giác trước dịch bệnh.
Theo kế hoạch, WHO sẽ họp trong ngày 27 tháng 1 để thảo luận.
Về việc có tiếp tục duy trì tình trạng khẩn cấp toàn cầu.
Do bùng phát đại dịch COVID-19 hay không. Hiện một số nhà khoa học.
Hàng đầu và các chuyên gia WHO cho rằng còn quá sớm để tuyên bố.
Kết thúc tình trạng khẩn cấp.